Sáng mùng 1 tháng 10, hơn 60 sinh viên người nước ngoài đang học tập tại Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Thành phố Hồ Chí Minh.
Được Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an thành phố tổ chức phổ biến nội dung về luật giao thông đường bộ.
Và hướng dẫn các kỹ năng an toàn khi tham gia giao thông tại Việt Nam.
Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Tp Hcm là nơi có nhiều sinh viên quốc tế theo học nhất cả nước.
Năm 2018, trường có gần 6.000 lượt người học đến từ 95 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đây cũng là nhóm đối tượng tham gia giao thông khá phổ biến tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, do cản trở về ngôn ngữ nên người nước ngoài thường có những hạn chế nhất định về kiến thức pháp luật.
Cũng như quy tắc giao thông tại Việt Nam.
Tại buổi tập huấn, các sinh viên nước ngoài được phổ biến những quy tắc chung khi tham gia giao thông.
Quy định liên quan đến đội mũ bảo hiểm, điều kiện, kỹ năng lái xe, hệ thống biển báo giao thông.
Từ đó nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật Việt Nam về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bảo đảm an toàn cho bản thân mỗi sinh viên người nước ngoài và những người xung quanh.